Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy bằng xe taxi vừa bị công an thành phố Hải Phòng phát giác.
Hai đối tượng trong đường dây đã bị bắt giữ cùng gần 1 kg ma túy.
Cầm đầu đường dây này là Vũ Việt Hùng, sinh năm 1961, ở số 5/42 Hai Bà Trưng, phường An Biên, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng làm nghề lái xe taxi, nhưng đây cũng chỉ là vỏ bọc để y thực hiện vận chuyển ma túy từ Hải Phòng đi các tỉnh, thành phố và ngược lại.
Cặp đôi với đối tượng là Trương Tất Tần, sinh năm 1964, ở Lạch Tray, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng với nhiệm vụ đi giao ma túy.
Hồi 4 giờ sáng ngày 24 tháng 6, các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an Hải Phòng đã bắt quả tang hai đối tượng này khi chúng đang mang theo 966,2 gam ma túy đi giao cho khách mua.
Hiện công an Hải Phòng đã khởi tố vụ án hình sự, bắt giữ cả hai tên để điều tra xử lý.